Bộ Y tế cho biết tính đến sáng ngày hôm nay 19 tháng 7 thì nước ta có tổng số ca nhiễm COVID-19 được điều trị khỏi là 10.667 ca.
Có thêm 22.654 người được tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 trong ngày 18 tháng 7.
Tổng cộng thì đã thực hiện tiêm chủng 4.283.906 liều vaccine phòng covid 19.
Trong đó thì số người đã được tiêm một mũi là 3.977.431 người.
Số người đã tiêm đủ hai mũi là 306.472 người.
Trong sáng ngày hôm nay thì nước ta ghi nhận thêm 2.015 ca mắc mới COVID-19.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh là 1.535 ca.